Bản tin dịch COVID-19 ngày 18 tháng 1 của Bộ Y tế cho biết, cả nước ghi nhận gần 16.840 ca mắc COVID-19 mới.
Hà Nội tiếp tục là địa phương có số ca mắc nhiều nhất cả nước, sau đó là Hải Phòng.
Trong ngày có gần 8.700 ca khỏi, nâng tổng số ca được điều trị khỏi bệnh lên hơn 1,75 triệu ca.
Đối với tỉnh Quảng Trị thì người trở về từ vùng đỏ phải có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 âm tính trong vòng 72 giờ.
Người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 tự theo dõi tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Người tiêm chưa đủ liều vaccine cách ly tại nhà nơi lưu trú trong 7 ngày, sau đó tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo.
Người chưa tiêm vaccine cách ly tại nhà 14 ngày, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Riêng người trở về từ vùng xanh thì không bị hạn chế đi lại.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, người về từ vùng xanh tự theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Tự xét nghiệm. Trong khi đó thì tại Đà Nẵng, Sở Thông tin và Truyền thông cho biết.
Chủ trương của thành phố là không ngăn sông cấm chợ, đảm bảo giao thông thông suốt và mọi điều kiện để người dân về quê đón Tết.
Trong khi đó, tỉnh Quảng Nam đề nghị các đơn vị liên quan tuyên truyền vận động người thân đang làm việc ở nơi có dịch.
Không trở về tỉnh khi không thật sự cần thiết.
Tỉnh quy định chỉ lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 khi người về từ vùng cam chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 đủ liều và người trở về từ vùng đỏ.
Các địa phương cần kiểm soát chặt chẽ và yêu cầu người dân trở về từ vùng đang có dịch.
Phải thực hiện nghiêm các việc khai báo, theo dõi y tế, cách ly tại nhà theo quy định.
Trước tình hình số ca F0 tại Hà Nội ngày một tăng cao, các cơ sở y tế hầu hết đã quá tải.
Chính vì vậy, để hỗ trợ giải đáp thắc mắc giúp bệnh nhân yên tâm điều trị và truyền tải thông tin nhanh nhất.
Phường Trúc Bạch, quận Ba Đình, Hà Nội vừa ra mắt mô hình trạm y tế online đầu tiên tiếp nhận thông tin qua Facebook.
Và đây cũng là mô hình trạm y.
Tế online đầu tiên tại thủ đô Hà Nội.
Là cán bộ tư pháp phường Trúc Bạch, nhưng từ ngày trạm y tế online thành lập.
Chị Phương thực hiện thêm nhiệm vụ tiếp nhận, xử lý thông tin, tư vấn cho các bệnh nhân COVID-19 và các F1 cách ly tại nhà.
Đây là công việc được chị và các thành viên trong trạm y tế online phường Trúc Bạch thực hiện hoàn toàn tự nguyện, không có phụ cấp thêm.
Sau khi tiếp nhận tất cả các thông tin.
Thì quản trị mạng, những cán bộ với cả chúng tôi hoặc là những người trong ca trực thì sẽ tiếp nhận những cái gì mà thuộc về chức trách hoặc thẩm quyền của Ủy ban phường như thủ tục hành chính.
Hoặc là những cái gì mà trong tầm hiểu biết thì chúng tôi sẽ hỗ trợ giải đáp ngay.
Còn những thông tin mà cần phải về hỗ trợ về dinh dưỡng hay sức khỏe hay thuốc thì sẽ liên hệ ngay với cả các bác sĩ để được tư vấn kịp thời.
Tính từ tháng 11 năm 2021, trên địa bàn phường Trúc Bạch ghi nhận hơn 300 bệnh nhân mắc covid 19.
Số ca f tăng nhanh, nhiều bệnh nhân điều trị tại nhà cần được hướng dẫn và chăm sóc cả về thể chất, tâm lý.
Vì vậy, việc thành lập trạm y tế online là vô cùng cần thiết.
Mô hình này hoạt động 24/7, sử dụng mạng xã hội để truyền tải thông tin nhanh nhất đến người dân, đảm bảo F0, F1 được chăm sóc chu đáo kịp thời.
Cho đến nay thì có hàng trăm cái lượt tương tác và phản hồi trên cái trang fanpage của phường.
Và thậm chí là rất nhiều người nước ngoài.
Và người dân của các phường khác, quận khác cũng biết đến qua các phương tiện thông tin đại chúng và cũng đề nghị được tư vấn hỗ trợ thì chúng tôi cũng sẵn sàng.
Cảm giác như là luôn luôn có một người bác sĩ tại nhà, giảm thiểu tối đa việc ra khỏi nhà của những bệnh nhân, của những người F1 hoặc là F2 đang cách ly.
Thành viên của trạm y tế online gồm cán bộ, nhân viên y tế phường, đoàn thanh niên và các y bác sĩ tình nguyện thay nhau túc trực đường dây nóng 24/7.
Đây là địa chỉ gần gũi, tích cực để các F0, người nhà bệnh nhân khi cần có thể nhắn tin gọi điện để được tư vấn cách phòng và điều trị COVID tại nhà.
Điều đặc biệt, trạm y tế online này sẵn sàng giúp đỡ cho tất cả bệnh nhân, không chỉ riêng phường Trúc Bạch.
Sở Giáo dục Đào tạo tp Hcm vừa có đề xuất cho trẻ mầm non tới lớp 6 đi học trở lại sau Tết Nguyên đán, khi tp Hcm đã giảm dịch về cấp độ 1 2 tuần liên tiếp.
Tuy nhiên, nếu phụ huynh chưa đồng thuận cho con đi học trở lại trực tiếp.
Thì Sở Giáo dục Đào tạo thành phố cũng sẽ có phương án cho trường hợp này.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm về tình hình học sinh khối 7, 8, 10, 11 đi học lại từ ngày 4 tháng 1 năm 2022.
Tỷ lệ học sinh từ khối 7 đến 12 hiện đang đi học trực tiếp đạt từ 92 đến 96% tùy từng khối lớp.
Cùng với đó, tỷ lệ phụ huynh đồng thuận đã tăng hơn 16% so với khảo sát trước đó, từ 60 đến dưới 80%.
Các trường cũng linh hoạt nhiều hình thức dạy học và thường xuyên kết nối.
Với phụ huynh để cập nhật tình hình.

Với kết quả khả quan trên, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm đã có tờ trình với Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc học của khối lớp 6 trở xuống.
Cụ thể, Sở đề xuất cho trẻ mầm non và lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường sau Tết Nguyên đán.
Từ ngày 7 tháng 2, các cơ sở giáo dục sẵn sàng công tác chuẩn bị đón trẻ, học sinh trở lại trường học trực tiếp.
Từ ngày 10 đến ngày 13 tháng 2, cơ sở giáo dục tổ chức họp phụ huynh để triển khai các vấn đề cần lưu ý.
Phối hợp với nhà trường để chăm sóc trẻ, tổ chức dạy học trực tiếp.
Bên cạnh đó, nhà trường tập huấn cán bộ, giáo viên, nhân viên công tác phòng chống dịch trong trường học.
Từ ngày 14 tháng 2, trẻ mầm non, học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 sẽ được đến trường học trực tiếp.
Trong trường hợp nếu phụ huynh chưa muốn con trở lại trường, Sở Giáo dục cũng đưa ra phương án đối với vấn đề này.
Tiếp tục học trên môi trường internet, trên truyền hình, giao bài tự học theo hướng dẫn của Sở Giáo dục Đào tạo. Như vậy thì các phòng chuyên môn của Sở Giáo dục sẽ có những hướng dẫn cụ thể về các hình thức tổ chức dạy học cho các đối tượng đi học trực tiếp cũng như là không đi học trực tiếp.
Còn riêng đối với trẻ em mà phụ huynh chưa đồng thuận đưa đến cơ sở giáo dục mầm non để mà tổ chức chăm sóc cho các bé.
Thì phụ huynh sẽ chăm sóc cho các bé ở nhà.
Hiện nay, các trường vẫn đang khẩn trương lấy ý kiến cha mẹ học sinh và hướng dẫn các công tác có liên quan.
Để chuẩn bị đón học sinh trở lại sau Tết.
Đối với việc dạy trực tuyến cho học sinh, nếu các em chưa trở lại trường.
Ngành giáo dục thành phố cũng yêu cầu các trường linh hoạt dựa vào kinh nghiệm đã thực hiện.
Đối với khối 7 đến khối 12 trong thời gian qua để có cách hướng dẫn.
Theo dõi tình hình tiếp thu kiến thức của các em ở các khối còn lại một cách tốt nhất.
Không gây áp lực và đảm bảo tiến độ dạy học.
Ubnd tỉnh Lào Cai đã ban hành phương án thiết lập vùng xanh không covid mười chín.
Phục vụ hoạt động xuất nhập khẩu tại cửa khẩu quốc tế đường bộ số.
Phương án thiết lập vùng xanh không covid mười chín được áp dụng từ giờ ngày mười 8 tháng 1 năm 2022.
Cho đến khi có thông báo mới của Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Theo phương án này, các phương tiện vận chuyển hàng hóa ra vào khu vực cửa khẩu.
Chỉ lưu thông theo đường cao tốc Nội Bài Lào Cai vào cửa khẩu và ngược lại.
Người điều khiển phương tiện, người đi cùng phương tiện vận tải hàng hóa xuất khẩu.
Theo tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai đến cửa khẩu phải thực hiện khai báo y tế bằng phần mềm pc covid.
Nếu không có điện thoại thông minh, phải khai báo y tế bằng giấy.
Nếu có phiếu xét nghiệm sars cov hai âm tính trong thời gian 72 giờ.
Trường hợp không có phiếu xét nghiệm hoặc có nhưng đã quá thời gian quy định.
Thì phải thực hiện test nhanh có trả phí tại chốt kiểm dịch.
Người điều khiển phương tiện và người đi theo phương tiện trong thời gian lưu trú.
Tại cửa khẩu định kỳ 72 giờ phải test nhanh SARS-CoV-2 khi giấy xét nghiệm lần trước đã hết hạn.
Những ngày gần đây, Đà Nẵng liên tục ghi nhận nhiều ca mắc liên quan đến tiểu thương buôn bán.
Tại các chợ trên địa bàn.
Do đó mạng xã hội bắt đầu xuất hiện thông tin đồn đoán cho rằng.
Đà Nẵng sẽ đóng cửa chợ.
Tâm lý hoang mang trong nhân dân. Trong quá trình kiểm tra công tác phòng dịch tại các chợ, lãnh đạo thành phố khẳng định.
Đà Nẵng sẽ không đóng cửa chợ trong dịp Tết Nhâm Dần hai nghìn hai mươi bốn.
Chợ Cồn, chợ Non Nước, chợ Cẩm Lệ là điểm nóng dịch bệnh những ngày qua.
Để đảm bảo vừa phòng dịch vừa phục vụ người dân mua sắm Tết an toàn.
Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu mỗi tiểu thương phải thực hiện xét nghiệm.
Với tần suất 3 ngày một lần, áp dụng phương án chỉ đóng cửa quầy hàng.
Có tiểu thương F, đồng thời tổ chức khoanh vùng hẹp nhất.

Tục họ vẫn bán hàng bình thường. Cục Quản lý thị trường này cũng như là ban an toàn thực phẩm á, tăng cường cái việc mà kiểm tra kiểm soát, tránh trường hợp mà thương lợi dụng cái trong cái thời điểm dịch để rồi tăng giá, nâng giá này, đúng không?
Bên cạnh các giải pháp phòng dịch, đoàn liên ngành do Sở Công Thương chủ trì.
Thường xuyên kiểm tra việc chấp hành quy định phòng chống dịch tại các chợ truyền thống.
Sở Công Thương cũng huy động doanh nghiệp dự trữ hàng hóa.
Và điều tiết cung ứng hàng hóa Tết cho người dân trong điều kiện dịch bệnh có thể kéo dài.
Chúng tôi cũng đã vận động các trung tâm.
Thương mại siêu thị, các tiểu thương, các doanh nghiệp phân phối lớn.
Tập trung dự trữ nguồn hàng và cho đến nay thì tổng giá trị hàng hóa.
Để dự trữ để cung ứng cho thị trường trong dịp Tết là khoảng 1.900 tỷ đồng.
Đối với các tiểu thương tại chợ thì khoảng họ dự trữ được khoảng 500 tỷ đồng.
Các hộ kinh doanh buôn bán ở bên ngoài thì khoảng 500 tỷ đồng.
Ngoài ra thì Sở Công Thương cũng tổ chức thực hiện các điểm bán hàng bình ổn.
Việc đảm bảo an toàn và linh hoạt phòng chống dịch.
Các chợ truyền thống ở thời điểm này giúp người dân mua sắm Tết an toàn.
Kích cầu thị trường tiêu thụ trong mùa mua sắm lớn nhất trong năm.
Liên quan đến tin đồn xuất hiện trên mạng xã hội về việc thành phố Đà Nẵng.
Sẽ phong tỏa cứng trong ngày 25 Tết. Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng khẳng định.
Là chợ truyền thống vẫn hoạt động bình thường, người dân không bị hạn chế đi lại.
Như một số thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Thành phố Đà Nẵng đảm bảo hoạt động của siêu thị chợ truyền thống, đảm bảo cân đối cung cầu.
Một số mặt hàng thực phẩm thiết yếu đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Và tạo mọi điều kiện để bà con đón Tết.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp trên mạng xã hội và dư luận xuất hiện đồn đoán.
Không có căn cứ, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân cần bình tĩnh.
Tỉnh táo chung tay cùng thành phố chống dịch, thực hiện nghiêm túc 5K.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là hiện nay nhiều địa phương vẫn ghi nhận số mắc COVID-19.
Hàng ngày trong cộng đồng, đặc biệt là tại các địa phương có mật độ dân cư cao.
Giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến chủng Omicron đang lây lan nhanh, diễn biến phức tạp, khó lường.
Tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tốt nhất là không tổ chức bắn pháo hoa.
Nếu tổ chức bắn pháo hoa thì phải đảm bảo tuân thủ quy định 5K.
Không tập trung đông người xung quanh khu vực bắn pháo hoa.
Bộ Y tế cũng nêu rõ là các địa phương căn cứ tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Quyết định theo thẩm quyền việc tạm dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Hoạt động vui chơi lễ hội lớn, nghi lễ tôn giáo có tập trung đông người.
Tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch.
Đồng thời tiếp tục duy trì sản xuất kinh doanh theo hướng an toàn.
Mở đầu là thông tin tại Đà Nẵng.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng khẳng định chợ truyền thống vẫn hoạt động bình thường.
Người dân không bị hạn chế đi lại như một số thông tin lan truyền trên mạng xã hội.
Thành phố Đà Nẵng đảm bảo hoạt động của siêu thị chợ truyền thống.
Đảm bảo cân đối cung cầu một số mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng của người dân và tạo mọi điều kiện để bà con đón Tết.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp, trên mạng xã hội và dư luận xuất hiện đồn đoán không có căn cứ.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng yêu cầu người dân cần bình tĩnh, tỉnh táo.
Chung tay cùng thành phố phòng chống dịch và thực hiện nghiêm.